Nhà chức trách Zimbabwe ngày hôm qua cho biết số người tử vong trong vụ sập mỏ vàng ngày 29 tháng 9 ở nước này đã tăng lên ít nhất 9 người.
Phát biểu với báo giới, Chủ tịch Liên đoàn Thợ mỏ Zimbabwe cho hay, lực lượng chức năng đã đưa được 4 thi thể lên mặt đất và 5 thi thể khác vẫn đang bị chôn vùi trong đống đổ nát.
Hiện công tác tìm kiếm cứu nạn đang gặp nhiều khó khăn do nhiều khu vực của mỏ vàng này vẫn tiếp tục sập.
Vụ tai nạn xảy ra tại mỏ Bayhard ở Chegutu, cách thủ đô Harare khoảng 120 km về phía tây.
Bộ trưởng mỏ của Zimbabwe đã đến hiện trường giám sát công tác cứu hộ và xác nhận 21 thợ mỏ đã được giải cứu.
Quốc gia phía Nam châu Phi này có trữ lượng lớn bạch kim, kim cương, vàng, than đá và đồng.
Do nền kinh tế suy thoái, hoạt động khai thác trái phép đã trở nên tràn lan và thường không đảm bảo an toàn.
Tháng 2 năm 2019 đã có 24 thợ mỏ thiệt mạng khi.
Một mỏ bỏ hoang bị ngập sau những trận mưa xối xả.